Từ thời An Dương Vương xây thành lập nước. Hay câu chuyện Mị Châu Trọng Thủy mà ít người biết rằng Cổ Loa còn là một địa chỉ đỏ thời tiền khởi nghĩa và trong cuộc kháng chiến chống Pháp với tên gọi An toàn khu Cổ Loa.
Từ đầu thế kỷ 20 đến trước cách mạng tháng 8 năm 1945, Cổ Loa là một tổng thuộc huyện Đông Anh, tỉnh Phúc Yên.
Với vị trí địa lý gần với Hà Nội, lại có điều kiện tự nhiên tương đối nhiều.
Cây rừng kín đáo, cộng với đó là tinh thần yêu nước của người dân.
Nên ngay từ năm 1938, làng Cổ Loa đã được Xứ ủy Bắc Kỳ chọn xây dựng cơ sở Đảng để chuẩn bị cho các bước phát triển của cách mạng sau này.
Thời điểm đó, đồng chí Nguyễn Văn Chén, nguyên cán bộ xứ ủy Bắc Kỳ, đảng viên đầu tiên của Cổ Loa nhận nhiệm vụ trở về quê nhà tại xóm Vang, Cổ Loa để xây dựng cơ sở đảng và lập địa điểm để in báo Giải phóng và báo Cờ Giải phóng.
Qua những câu chuyện của ông Nguyễn Văn Thế, một người cháu của đồng chí Nguyễn Văn Chén, chúng ta có thể hiểu thêm về những ngày đầu ánh sáng cách mạng về với Cổ Loa.
Ở đây nó như rừng ấy, cái thời mà từ năm 45 về trước nó như rừng, chứ nó không phải là thôn xóm như bây giờ.
Ông Chén thì mang cơ sở cách mạng ở đâu về đây từ năm 38.
Thì vì ông Chén không mang về nhà ông Chén.
Trong xóm vang được.
Khi mà bố tôi ra đây lập trại sau, ông em mới thấy ở ngoài này yên ổn mà có điều kiện thì mới mang cơ sở cách mạng về nhà ông anh.
Được sự giúp đỡ của anh trai, bố của ông Nguyễn Văn Thế là ông Nguyễn Văn Phú, đồng chí Nguyễn Văn Chén đã xây dựng được một cơ sở cách mạng tại xóm Vang, Cổ Loa.
Tại nhà ông Phú, đồng chí Chén đã tổ chức đưa cán bộ và máy móc về để in báo Giải phóng của Xứ ủy Bắc Kỳ.
Đây là một trong những tờ báo đầu tiên của nền báo chí cách mạng Việt Nam.
Ngoài tổ chức in báo, đồng chí Chén cũng đã giác ngộ cách mạng cho người dân xung quanh, đưa phong trào cách mạng tại Cổ Loa lên một tầm cao mới.
Từ đó, Cổ Loa trở thành nơi đứng chân hoạt động của nhiều cán bộ cao cấp như Đại tướng Văn Tiến Dũng, đồng chí Đào Duy Tùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Tuy nhiên, phong trào cách mạng càng phát triển thì càng thu hút được sự chú ý của mật thám Pháp.

Tổng khởi nghĩa, góp phần không nhỏ vào thắng lợi của Tổng khởi nghĩa tháng 8 ở huyện Đông Anh.
An toàn khu Cổ Loa vẫn tiếp tục hoạt động và có những đóng góp to lớn cho sự nghiệp kháng chiến chống Pháp, giải phóng dân tộc cho đến năm 1954.
Nhắc về giai đoạn này trong lịch sử Đảng bộ Cổ Loa có ghi.
Trong cuộc đấu tranh quyết liệt bảo vệ ATK 1 và phát triển phong trào cách mạng tại địa phương.
Những người con ưu tú của Cổ Loa bị địch bắt, giết, tù đầy nhưng vẫn giữ vững ý chí kiên cường.
Có người đã anh dũng hy sinh, nêu tấm gương sáng ngời về tinh thần, phẩm chất cách mạng, quyết hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Nhờ vậy, cán bộ của Trung ương, cơ quan của Đảng vẫn được bảo vệ an toàn, bám được cơ sở để hoạt động.
Nhận xét về an toàn khu Cổ Loa, đồng chí Nguyễn Lương Bằng, nguyên Phó Chủ tịch nước đã nói.
Đúng là cơ sở cách mạng ở Cổ Loa vững vàng, uy tín của Việt Minh ở Cổ Loa mạnh thật.
Gần 80 năm đã qua đi, nhưng những ký ức về một chiến khu cách mạng vẫn còn đọng lại trong tâm trí của những người đã trải qua những ngày tháng ấy.
An toàn khu Cổ Loa đã trở thành niềm tự hào của bao thế hệ người dân nơi đây.
Cổ Loa là cái nôi của cách mạng, nơi đặt an toàn khu thời kỳ trước cách mạng tháng 8 cũng như là thời kỳ kháng chiến chống Pháp.
Nơi đây cũng là được cơ quan Đảng Trung ương cũng tin tưởng và đặt cái an toàn khu.